Thưa quý vị, do mưa lớn kéo dài, cát đỏ từ đồi cao theo nước mưa tràn xuống hai đoạn đường trên địa bàn phường Mũi Né và Hàm Tiến.
Thành phố Phan Thiết, Bình Thuận, vùi lấp nhà cửa, ô tô, xe máy của người dân.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, hàng trăm người đã được huy động dọn dẹp, cào cát đỏ lấp kín đường, tràn vào nhà dân để giao thông được thông suốt.
Theo đó, chiều ngày 21 tháng 5, thông tin từ Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Phan Thiết cho biết.
Địa phương đã huy động 200 người, hàng chục xe xúc, xe múc và ô tô tải để dọn dẹp, san bùn đất sau sự cố tràn cát đỏ trên địa bàn.
Đến chiều tối cùng ngày, đoạn đường ở phường Hàm Tiến cơ bản thông xe sau khi được dọn dẹp.
Đối với các đoạn đường tại phường Mũi Né, các lực lượng đang cấp tập dọn dẹp, cố gắng thông một bên đường để xe cộ qua lại.
Trước đó rạng sáng cùng ngày sau trận mưa lớn kéo dài.
Cát đỏ từ đồi cao tràn xuống khiến đoạn đường ở phường Mũi Né và Hàm Tiến, nhà cửa người dân, xe ô tô, xe máy bị vùi lấp.
Sự cố khiến khu vực đường Huỳnh Thúc Kháng, đoạn đường dài chừng 350 m từ khu du lịch Đại Dương Xanh đến Vĩnh Phương.
Phường Mũi Né bị cát đỏ phủ lấp với độ dày từ 0,5 đến 1 m, có nơi 1,5 m.
Tương tự đường Nguyễn Đình Chiểu, phường Hàm Tiến, cát đỏ cũng tràn xuống, kéo dài khoảng 150 m, cao từ 1 m đến 1,5 m.
Giao thông các tuyến đường này bị ảnh hưởng, xe không thể qua lại.
Thống kê thiệt hại ban đầu, sự cố đã khiến khu vực phường Mũi Né bị ngập một ô tô khách, 4 xe máy.
Cát đỏ tràn vào nhà dân làm sập tường, hư hỏng đồ đạc. Cát đỏ cũng tràn vào nhà hàng Đại Dương Xanh và quán Viễn Phương gây hư hại.
Tại phường Hàm Tiến, năm nhà dân bị ảnh hưởng khi cát đỏ tràn xuống trôn lấp nửa bức tường, cạnh đó năm xe máy bị vùi lấp.
Cơ quan chức năng tỉnh Bình Thuận yêu cầu các địa phương thường xuyên theo dõi dự báo tình hình thời tiết.
Đặc biệt, bản tin cảnh báo mưa lũ, hướng dẫn người dân để giảm thiểu thiệt hại, đồng thời khẩn trương thống kê thiệt hại, có phương án đề xuất hỗ trợ cho người dân.
Sáng ngày 21 tháng 5 năm 2024, sau trận mưa lớn, nhiều khu vực thuộc địa bàn phường Mũi Né, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận tràn ngập bùn cát đỏ.
Những con đường, khu phố, nhà hàng, resort phủ đầy lớp bùn cát đỏ quạch.
Sau trận mưa lớn, bùn cát màu đỏ quạch từ các ngọn đồi cát cao tràn xuống nhiều đoạn đường trên địa bàn phường Mũi Né và Hàm Tiến.
Nhiều nhà dân, văn phòng cơ quan làm việc, đường đi khu resort nghỉ dưỡng được bùn cát tràn qua phủ lên một màu đỏ quạch.
Một số phương tiện xe ô tô, xe máy bị vùi lấp.
Ông Lê Văn Trơn, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết cho biết, thành phố chỉ đạo các lực lượng chức năng khắc phục sự cố bùn cát tràn qua.
Các con đường được bố trí lực lượng phân luồng giao thông để đảm bảo an toàn cho người dân và phương tiện lưu thông qua lại.
Trận mưa lớn hôm qua khiến cho cung đường Nguyễn Đình Chiểu thuộc phường Hàm Tiến có lượng bùn cát tràn qua đường kéo dài một đoạn khoảng 500 mét.
Nhiều mắt tiền khu vực resort nhà nghỉ bị bùn cát đỏ phủ lấp.
Tại đường Huỳnh Thúc Kháng thuộc phường Mũi Né, bùn cát tràn ra đường khoảng 300 mét, sâu khoảng nửa mét.
Một số phương tiện ô tô khách lưu thông qua đoạn đường này bị mắc kẹt.
Cũng tại đường Nguyễn Đình Chiểu, bùn cát đỏ tràn qua một nhà hàng, xe tải và xe du lịch 16 chỗ bị lấp đến nóc.
Nhiều người dựng xe máy cạnh đường bị bùn cát đỏ lấp lún.
Ghi nhận chính quyền phường Mũi Né đã chỉ đạo các ban ngành và những hộ dân liên quan đến khu vực bùn cát tràn qua nỗ lực thu dọn hiện trường.
Đến trưa cùng ngày, hiện trường bùn cát đỏ cơ bản đã được dọn sạch, trả lại địa bàn cho phường Mũi Né, Hàm Tiến, thành phố Phan Thiết những con đường thông thoáng.
Phát huy tinh thần đâu cần thanh niên có, đâu khó có thanh niên.
Ngay sau khi nhận thông tin, Ban Thường vụ Thành đoàn đã cử lực lượng đoàn thanh niên phối hợp cùng lực lượng vũ trang địa phương hỗ trợ người dân thu dọn đồ đạc, khắc phục sự cố, dọn cát tránh gây ùn tắc giao thông.
Anh Nguyễn Kim Mạnh, Phó Bí thư Thành đoàn Phan Thiết cho biết, trước diễn biến phức tạp của mưa lũ, Ban Thường vụ Thành đoàn chỉ đạo các cơ sở đoàn tiếp tục nắm tình hình.
Kịp thời huy động lực lượng đoàn viên, thanh niên tích cực hỗ trợ người dân, đồng thời chuẩn bị sẵn sàng các phương án tổng vệ sinh giúp dân ổn định cuộc sống khi có sự cố xảy ra.
Thưa quý vị, mới đây mưa lớn làm ngập các tuyến đường trong khu công nghiệp Giao Long và quốc lộ 57B đoạn qua huyện Châu Thành khiến giao thông ùn ứ nghiêm trọng.
Theo Công an huyện Châu Thành, Bến Tre, từ tối 20 tháng 5 đến sáng 21 tháng 5, trên địa bàn mưa rất lớn.
Khiến đường nội bộ trong khu công nghiệp Giao Long gần như ngập toàn bộ.
Khoảng 7 giờ sáng cùng ngày, hàng nghìn công nhân không vào khu công nghiệp phải dừng đậu xe tại quốc lộ 57B, gây ùn ứ giao thông nghiêm trọng trên đoạn đường dài hơn 2 km.
Cảnh sát giao thông công an tỉnh, công an huyện Châu Thành và công an các xã Phú An Hòa, Quới Sơn, An Phước, huyện Châu Thành có mặt điều tiết giao thông.
Đến 7 giờ 35 phút, nước đã thoát, hết tắc đường, tình trạng ngập nước tại khu công nghiệp Giao Long.
Đã diễn ra từ nhiều năm qua, đến nay vẫn chưa được khắc phục.
Ban An toàn giao thông tỉnh Bến Tre cho biết, đơn vị bảo trì quốc lộ 57B đang phối hợp với ngành chức năng khẩn trương khơi thông cống rãnh.
Quét dọn, thu gom rác thải dọc tuyến quốc lộ 57B để đảm bảo an toàn giao thông.
Thiên tai, biến đổi khí hậu đã và đang diễn biến phức tạp, ảnh hưởng đến mọi lĩnh vực của đời sống xã hội, tác động lớn đến cộng đồng.
Trước tình hình đó, tuần lễ quốc gia về phòng chống thiên tai năm 2024 có chủ đề.
Hành động sớm, chủ động trước thiên tai với mục đích tăng cường thông tin truyền thông, nâng cao năng lực cộng đồng.
Tinh thần, trách nhiệm của các cấp các ngành từ trung ương đến địa phương trong công tác phòng chống thiên tai.
Đồng thời chủ động sẵn sàng với các phương án ứng phó các loại hình thiên tai.
Tính đến hết tháng 4 năm 2024, trên cả nước đã xảy ra 13 loại hình thiên tai.
Mưa lớn, lốc, sét, mưa đá, nắng nóng, hạn hán, xâm nhập mặn, cháy rừng, sạt lở, sụt lún đất và ngập lụt do triều cường.
Hậu quả 12 người chết, mất tích, 21 người bị thương, 189 nhà sập đổ, 25.351 nhà hư hỏng tốc mái.
Nhiều loại hình thiên tai gây hậu quả diện rộng như nắng nóng, hạn hán, xâm nhập mặn, cháy rừng diễn ra nghiêm trọng tại nhiều khu vực trên cả nước.
Hiện đã có 4 tỉnh Tiền Giang, Cà Mau, Kiên Giang và Long An công bố tình huống khẩn cấp do hạn.
Trong đó Cà Mau và Kiên Giang công bố tình huống khẩn cấp cấp độ 2 trên địa bàn các huyện Trần Văn Thời.
U Minh, Cà Mau và khu vực vùng đệm U Minh Thượng, huyện U Minh Thượng, Kiên Giang.
Với sự chủ động theo dõi, nắm bắt thông tin dự báo, cảnh báo sớm từ cơ quan khí tượng thủy văn về các hiện tượng Enino.
Nắng nóng, xâm nhập mặn, hạn hán và cảnh báo cháy rừng ở cấp độ nguy hiểm, cấp 5.
Thông qua nhiều cuộc họp của các bộ ngành chủ quản nên nhiều địa phương đã có những hành động sớm để ứng phó với thiên tai, giảm nhẹ thiệt hại.
Là địa phương chịu ảnh hưởng nặng nề bởi xâm nhập mặn ngay.
Từ giữa năm 2023, Ủy ban Nhân dân tỉnh Tiền Giang đã tuyên truyền, khuyến khích người dân chủ động tích trữ nước trên mương, vườn ao, các mô hình đã áp dụng trong thời gian qua.
Đơn vị chức năng hướng dẫn người dân tưới nhỏ giọt, phun sương tiết kiệm nước nhưng vẫn đảm bảo độ ẩm cho cây.
Áp dụng đồng bộ các tiến bộ kỹ thuật ứng phó trước, trong và sau mùa khô.
Tỉnh nhân rộng những mô hình canh tác thích ứng biến đổi khí hậu hiệu quả, tuyên truyền vận động nhân dân sử dụng tiết kiệm nước.
Giữ vệ sinh nguồn nước, theo dõi chặt chẽ diễn biến hạn, xâm nhập mặn để kịp thời ứng phó, sử dụng nước tiết kiệm đúng mục đích.
Cùng với hạn hán xâm nhập mặn, hiện tượng cháy rừng trong thời gian qua cũng diễn ra nghiêm trọng, gây nhiều thiệt hại về người và tài sản.
Là địa bàn có nguy cơ cảnh báo cháy rừng rất cao, nhất là vào mùa khô, tỉnh An Giang đã có nhiều giải pháp thiết thực để chủ động ứng phó sớm với nguy cơ cháy rừng.
Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang có văn bản chỉ đạo yêu cầu Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Ủy ban Nhân dân huyện Thoại Sơn, Tri Tôn, thị xã Tịnh Biên, thành phố Châu Đốc và các đơn vị liên quan tăng cường kiểm tra giám sát các khu vực trọng điểm cháy, trang bị 4 xe tải phục vụ chuyển quân phục vụ phòng cháy chữa cháy rừng.
Các lực lượng còn sử dụng một xe chuyên dùng cơ động của hạt kiểm lâm liên huyện Tịnh Biên, Châu Đốc, một xe 15 chỗ của hạt kiểm lâm liên huyện Tri Tôn, Thoại Sơn quản lý, 59 xuồng.
Các huyện trên địa bàn trang bị 126 máy chữa cháy chuyên dụng, 146 máy chữa cháy đeo vai và trên 7.500 các dụng cụ như thùng chứa nước, bình xịt, can đựng nước, bàn đập lửa, bàn cào, kẻng báo động.
Vườn quốc gia Tràm Chim, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng.
Nai có diện tích rừng lớn nhất tỉnh, là khu Ramsar thứ 2.000 thế giới.
Hiện vườn có các khu A1, A3, A4 và A5 dự báo cháy cấp 5 cực kỳ nguy hiểm, khu A2 dự báo cháy cấp 4 nguy hiểm.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp chỉ đạo vườn quốc gia Tràm Chim thực hiện nghiêm khắc nhiệm vụ quản lý về công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Coi đây là nhiệm vụ trọng tâm, không được chủ quan lơ là, mất cảnh giác.
Ông Phan Hữu Tình, Phòng Quản lý Bảo vệ và Phòng cháy chữa cháy rừng, Vườn Quốc gia Tràm Chim cho biết.
Để chủ động phòng cháy chữa cháy rừng mùa khô 2024, vườn chủ động mọi nguồn lực, ứng trực 24 trên 24 giờ trong công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Vườn đã trang bị camera, flycam ở khu vực trọng yếu để quản lý trực tiếp, kịp thời phát hiện nhanh khi có cháy xảy ra.
Đồng thời huy động hàng trăm nhân lực sẵn sàng ứng trực tham gia phòng cháy chữa cháy rừng.
Vườn còn có 19 trạm bảo vệ và 9 đài quan sát, chòi canh cùng với máy bơm chữa cháy chuyên dụng và cải tiến hàng chục nghìn mét dây chữa cháy.
Hàng trăm bình xịt cùng với bàn cào dập lửa, lăng phun nước sẵn sàng cho công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Cũng theo ông Nguyễn Quang Viên, giám đốc khu bảo tồn và du lịch sinh thái Đồng Tháp 10, tỉnh Tiền Giang.
Để chủ động phòng cháy chữa cháy rừng mùa khô năm nay, ban quản lý đã lập kế hoạch giữ ẩm cho thảm thực vật và mặt đất.
Bằng cách bố trí hai cống hở cùng với một trạm bơm điện công suất lớn để bơm nước vào ngập đồng hạn chế nguy cơ cháy.
Ngoài ra, ban quản lý đã ký kết về bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy với chính quyền địa phương.
Cùng các đơn vị đóng trên địa bàn tổ chức tuyên truyền trực tiếp với người dân vùng đệm.
Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai Nguyễn Hoàng Hiệp cho biết.
Hành động sớm để tăng cường khả năng chống chịu là chủ đề được Liên Hợp Quốc phát động.
Định hướng xuyên suốt trong những năm qua nhằm nâng cao nhận thức của các quốc gia về cảnh báo, dự báo và chuẩn bị ứng phó trước thiên tai.
Các chính sách chiến lược của Liên Hợp Quốc đã và đang được Việt Nam hưởng ứng, tích cực triển khai trong nhiều hoạt động.
Nên nhiều lĩnh vực ở cả trung ương và địa phương.
Do vậy, các địa phương cần có giải pháp đồng bộ để triển khai thực hiện theo ba trụ cột của hành động sớm là cải thiện thông tin.
Lập kế hoạch, thực hiện hành động sớm và bố trí nguồn tài chính sẵn.
Ông Nguyễn Hoàng Hiệp cho rằng điều quan trọng nhất là cảnh báo, dự báo phải ngày càng chính xác hơn.
Đồng thời, việc các thông tin cảnh báo đến được với đối tượng tác động còn quan trọng hơn việc cảnh báo đúng.
Vì nếu chỉ cảnh báo đúng mà không truyền tải kịp thông tin đến đối tượng dễ bị tổn thương thì không thể giảm nhẹ thiệt hại của thiên tai.
Bà Pauline Tamesis, điều phối viên thường trú Liên Hợp Quốc tại Việt Nam cho rằng cần tăng cường hợp tác trong đối tác giảm nhẹ thiên tai.
Bằng việc tạo kênh liên lạc và hợp tác mạnh mẽ giữa các thành viên trong đối tác, các bộ ngành và địa phương.
Khu vực tư nhân và các tổ chức phi chính phủ, qua đó xây dựng phương pháp tiếp cận toàn diện để quản lý rủi ro thiên tai.
Cùng quan điểm trên, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Phó trưởng ban.
Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai Lê Minh Hoan khẳng định. Chúng.
Không thể ở trong thế bị động, hay nói một cách khác là phải hành động sớm ngay từ trong suy nghĩ, phương pháp tiếp cận cho đến cách triển khai.
Người đứng đầu Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khẳng định, dựa trên những kinh nghiệm trong năm làm Chủ tịch Ủy ban ASEAN về quản lý thiên tai.
Thời gian tới, Việt Nam sẽ tăng cường phòng tránh hơn là chống chịu thiên tai.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.